Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã bắt tạm giam Nguyễn Tiến Thân.
Chuyên viên vụ quan hệ quốc tế Văn phòng Chính phủ để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố ngày 18 tháng 8.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Tiến Thân.
Sinh năm 1980, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế Văn phòng Chính phủ về tội nhận hối lộ.
Quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.